Hôm qua là ngày làm việc cuối của phần lớn cán bộ nhân viên trên cả nước.
Chính vì vậy, lượng tiền được rút ra để phục vụ Tết tại các ngân hàng tăng đột biến.
Các nhân viên ngân quỹ các nhà băng đã phải mệt nhoài với việc lo cân đối tiền ra vào.
Thậm chí họ còn không có cả giờ nghỉ trưa để giải quyết các yêu cầu của khách hàng.
Bộ phận đếm tiền quỹ tại một ngân hàng trong ngày làm việc cuối cùng của năm Đinh Dậu.
Đồng đúc, nhộn nhịp, gấp rút.
Những ngày cuối năm, bộ phận kiểm đếm tiền làm việc từ 7 giờ sáng đến 9 giờ tối.
Họ ăn trưa nhanh chóng và hầu như không được nghỉ ngơi.
Tiền được đếm, bó và xếp vào két để tiếp quỹ cho các cây ATM trên địa bàn Hà Nội.
Tiền liên tục xuất kho.
Tất cả các cây ATM đều được quản lý và theo dõi trên hệ thống.
Nếu hết tiền, máy sẽ được tiếp quỹ.
Ở đây nó là cái monitor quản lý hệ thống máy ATM.
Mà do trung tâm quản lý và vận hành trên toàn bộ địa bàn thành phố Hà Nội.
Thứ nhất, đối với một màu xanh như thế này thì tất cả các máy ATM, các hộp tiền đều đang còn đầy.
Khi báo sang màu vàng tức là tiền đã được rút đi một phần.
Và đối với trường hợp mà khi có một lỗi sự cố gì, ví dụ như là cái máy mà có cái màu đỏ này.
Thì hiện nay là các hộp tiền đang có gặp cái trục trặc về sự cố.
Trên trung tâm chúng tôi quản lý qua màn hình này.
Thì phát hiện ra sự cố thì chúng tôi sẽ kịp thời là cử cán bộ xuống.
Để mà xử lý sự cố, đáp ứng cái nhu cầu rút tiền mặt hoặc là sử dụng dịch vụ ATM của khách hàng.
Cận kỳ nghỉ Tết, số lần tiếp quỹ tăng gấp 2, 3 lần ngày thường.
Và suốt kỳ nghỉ Tết, những cán bộ ngân hàng quỹ này cũng sẽ thay phiên nhau túc trực để xử lý các vấn đề về tiền mặt.
Hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của năm.
Chúng tôi cái số lượng tiếp quỹ của ATM là tăng gấp 2, gấp 3 lần so với bình thường.
Đơn cử ví dụ ngày cuối cùng hôm nay là chúng tôi tiếp khoảng độ 200.
Với các cái ngày nghỉ, ngày lễ và những ngày nghỉ lễ Tết thì chúng tôi luôn luôn cử cán bộ và phương tiện và tiền mặt sẵn sàng túc trực.
Với nhiều người, sắp Tết đã là dịp để nghỉ ngơi, mua sắm, trang trí nhà cửa.
Nhưng với nhân viên ngân quỹ, đó lại là những chuỗi ngày bận rộn nhất trong năm.